Nhằm chủ động ứng phó với những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành chỉ thị về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có bắt buộc đeo khẩu trang tại nơi công cộng và địa điểm tập trung đông người.
Việc bắt buộc đeo khẩu trang sẽ được áp dụng từ ngày hôm nay mùng 4 tháng 8.
Ngoài ra, các cá nhân sẽ phải chấp hành và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.